các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ban đầu trong lúc điều khiển xe tham gia giao thông, giữa Kiệt và Phạm Hoàng Kiên, chú huyện Chợ Mới xảy ra mâu thuẫn.
Chiều ngày 13 tháng 5, Kiệt đã chở Huy đến chặn đầu xe của Kiên, hai người tiếp tục xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Trong lúc xô sát, Kiệt đã dùng dao tự chế chém nhiều nhát khiến Kiên tử vong.
Sau khi gây án, Kiệt bảo Huy chở Kiệt trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 2 giờ sáng ngày 14 tháng 5, Huy vừa trở về nhà thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Còn Kiệt cũng bị bắt giữ ngay sau đó khi đang lẩn trốn tại xã An Thạnh Trung, huyện Chợ Mới.
Đồng thời lực lượng công an cũng thu hồi con dao gây án.
Sau nhiều giờ truy xét, lực lượng công an vừa bắt được nghi phạm đâm trọng thương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thủy Châu, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khi đang đi xe máy trên tuyến cao tốc La Sơn Túy Loan hướng vào thành phố Đà Nẵng.
Nghi phạm đâm ông Võ Đức Duy được xác định là nam giới.
Sinh năm 1958, trú cùng địa bàn. Trước khi gây án, đối tượng từng có tiền án tiền sự.
Trước đó khoảng 6 giờ ngày 15 tháng 5, ông Võ Đức Duy đang đi thể dục.
Về đến gần nhà thì bị đối tượng bất ngờ chạy đến gần, dùng dao đâm liên tiếp nhiều nhát vào phần bụng.
Nạn nhân được gia đình trở lên Bệnh viện Trung ương Huế cấp cứu.
Qua kiểm tra ban đầu của lực lượng chức năng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thủy Châu.
Bị đâm 7 nhát vào ổ bụng, trong đó có vết đâm sâu nhất làm thủng dạ dày, khiến nạn nhân mất nhiều máu.
Hiện nạn nhân đang được tiến hành phẫu thuật.
Nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử một nhóm các đối tượng là trẻ vị thành niên về tội giết người.
Vào đêm ngày 5 tháng 5 năm 2022 tại tổ dân phố 1 thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi.
Do Trần Văn Sang đã ném đá vào một người trong nhóm.
Các đối tượng gồm Bùi Văn Bảo Huy, Nguyễn Quang Trung, Võ Thành Phước.
Đã dùng dao quắm, dao tự chế, gậy gỗ đánh vào vùng đầu tay chân và lưng của Sang, gây tổng thương tích 62.
Đáng chú ý là khi thực hiện hành vi phạm tội, các đối tượng còn rất trẻ trong độ tuổi từ 15 đến 16.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng tuyên phạt Bùi Văn Bảo Huy 6 năm 6 tháng tù, Võ Thanh Phước 5 năm tù.
Nguyễn Quang Trung 2 năm 6 tháng tù cùng về tội giết người.
Đội cảnh sát hình sự phối hợp với công an phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi.
Đã làm rõ thủ.
Thủ phạm từ tỉnh Bình Định ra Quảng Ngãi thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tại một tiệm vàng trên địa bàn phường Nguyễn Nghiêm.
Thủ phạm là Lương Thị Chi, chú thành phố Thủ Đức, quê ở huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Chiều ngày 11 tháng 5, Chi từ Bình Định đến một tiệm vàng trên phường Nguyễn Nghiêm.
Thành phố Quảng Ngãi hỏi mua vàng.
Lợi dụng lúc sơ hở và thiếu kiểm soát, thủ phạm đã lén trộm một sợi dây chuyền.
Có trọng lượng khoảng 10 chỉ, sau đó đón xe khách tẩu thoát về huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Một nữ du khách Hàn Quốc vừa được cảnh sát giao thông Đà Nẵng tìm giúp chiếc điện thoại di động để quên trên xe taxi.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng đã tiếp nhận thông tin phản ánh.
Có hai du khách người Hàn Quốc đánh rơi điện thoại trên xe taxi di chuyển từ sân bay về khách sạn.
sau chỉ gần một giờ đồng hồ truy xét lực lượng cảnh sát giao thông đã xác định được hãng taxi nói trên
ở quảng ngãi
Sát giao thông đã xác định được hãng taxi nói trên ở Quảng Nam và mời làm việc với tài xế.
Chở hai du khách từ sân bay về.
Tại trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hải, tài xế xác nhận lúc cảnh sát giao thông Đà Nẵng liên lạc.
Mới kiểm tra thì phát hiện điện thoại của du khách nên đã giao lại cho cơ quan chức năng.
Ngay sau đó, trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hải đã liên lạc và trao trả chiếc điện thoại.
Cho nữ du khách người Hàn Quốc.
Thưa quý vị, liên tiếp những ngày gần đây đã xảy ra nhiều vụ cháy lớn gây hậu quả nghiêm trọng.
Đặc biệt là vụ cháy trong ngày 12 và 13 tháng 5 tại phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, Hải Phòng.
Làm ba người tử vong, tại phường Quang Trung, Hà Đông, Hà Nội, làm bốn người trong cùng một gia đình tử vong.
Và trong ngày hôm qua thì một vụ cháy nhà dân trên địa bàn huyện Krongpa của tỉnh Gia Lai.
Cũng đã khiến một cháu bé tử vong.
Vào khoảng 7 giờ 20 phút ngày 14 tháng 5, công an xã Chư Cram.
Huyện Krongpa đã nhận tin báo về việc xảy ra vụ cháy tại nhà thôn mới xã Chư Rô Căm.
Sau đó lực lượng chức năng đã tổ chức lực lượng đến hiện trường.
Đám cháy cũng đã được người dân xung quanh dập tắt.
Sau khi ngọn lửa được dập tắt, người dân đã phát hiện thi thể của một cháu bé sinh năm 2017.
Đang nằm trong phòng ngủ gần cửa ra vào.
Nhiều vật dụng như là tivi, tủ lạnh bị ngọn lửa thiêu rụi.
Thời điểm xảy ra cháy, anh Trương Tấn Lượng và vợ là chị Nguyễn Thị Tâm đi vắng.
Trong nhà chỉ có con trai là cháu bé trên.
Công an huyện Krongpa của tỉnh Gia Lai đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Vâng, cháy nổ là điều không ai mong muốn, không thể nói trước.
Nhưng việc chủ động với các tình huống và hạn chế thấp nhất những thiệt hại có thể thực hiện được.
Đặc biệt là tại các trường học tập trung sự có mặt của rất nhiều người.
Thì phòng chống cháy nổ là việc làm vô cùng quan trọng và cần thiết.
Ở giai đoạn thời tiết đang bước vào mùa cao điểm nắng nóng.
Ghi nhận sau của nhóm.
Phóng viên tại trường Đại học Kinh tế Quốc dân Hà Nội.
Ký túc xá sinh viên trường Đại học Kinh tế Quốc dân Hà Nội.
Ngay từ cổng mỗi khu nhà đều dán những thông báo về phòng chống cháy nổ như thế này.
Công an phường Đồng Tâm, quận Hai Bà Trưng cũng thường xuyên xuống cơ sở.
Kiểm tra các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo thiết bị an toàn, sẵn sàng được sử dụng nếu sự cố xảy ra.
Đối với công an nơi sở tại đây thì thường xuyên vào giúp đỡ và hỗ trợ chúng tôi.
Về cách phòng cháy chữa cháy, hướng dẫn công tác phòng cháy chữa cháy.
Cứu hộ cứu nạn và chúng tôi cũng tăng cường các hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Trong khu vực ký túc xá, ví dụ như hệ thống báo cháy tự động.
Rồi là một số hệ thống khác nữa để các em tuyên truyền các em sinh viên.
Hiểu hơn về tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy.
Và chúng tôi cũng thành lập tổ công tác phòng cháy chữa cháy.
Ngoài công tác kiểm tra các trang thiết bị thì yếu tố con người là then chốt.
Buổi diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại trường Đại học Kinh tế Quốc dân của nhiều lực lượng.
Giúp cán bộ công nhân viên nhà trường và sinh viên biết cách thức xử lý.
Những việc cần làm khi xảy ra cháy.
Đối với một người trẻ như em thì chúng em sẽ quan tâm đến những vấn đề khác.
Và những vấn đề về kỹ năng xã hội như thế này thì chúng em sẽ không để ý nhiều đến.
Theo em thấy thì những buổi tập huấn như này và diễn tập như này.
Thì nó sẽ có tác dụng là giống như một khóa học trang bị kỹ năng cho học sinh.
Cũng như là các cán bộ giáo viên nhà trường thì sẽ có cơ hội được tập dượt.
Để có thể chuẩn bị cho những tình huống bất ngờ có thể xảy ra trong tương lai.
Mà chúng ta không thể biết trước được.
Đây là thực sự là một khóa học cũng như là buổi diễn tập vô cùng hữu ích ạ.
Qua cái buổi tập luyện này thì em cũng cảm thấy là mọi người cần phải có một cái kiến thức cần.
Cần phải biết cho việc phòng cháy chữa cháy và khi mà có việc xảy ra.
Thì cần có những công việc gì mà cần phải làm để phòng cháy.
Để phòng tránh những cái sự việc bất trắc xảy ra.
Và khi mà với các bạn ở trong ký túc xá thì bọn em cần phải.
Kiểm tra các thiết bị điện và không đun nấu các thứ.
Chúng tôi có những cảnh báo trong quá trình mà sử dụng.
Đặc biệt là khi mà ra khỏi phòng là phải tắt hết các cái thiết bị tiêu thụ điện.
Và lực lượng kỹ thuật thì phải có kiểm tra các cái hệ thống, các cái trang thiết bị điện.
Để làm sao mà các thiết bị này đảm bảo đáp ứng được cái yêu cầu.
Khi sử dụng nguồn nhiên liệu, nguồn tiêu thụ điện thường xuyên như hiện nay.
Chủ động phòng cháy chữa cháy không bao giờ là thừa.
Bởi chỉ cần một phút lơ là chủ quan.
Ngọn lửa có thể thiêu rụi tài sản.
Ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng con người.
Nhất là mùa nắng nóng đang hiện hữu.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội.